Trong không khí phấn khởi, chào đón năm mới Kỷ Hợi 2019 và kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì buổi gặp mặt.
Chúc Tết các đồng chí lão thành cách mạng, lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng đồng bào và các chiến sĩ trên cả nước.
Phát biểu tại cuộc gặp mặt, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã điểm lại những thành tựu nổi bật toàn diện của đất nước trong năm 2000.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh, những thành tựu toàn diện đạt được trong năm 2018 trên tất cả các lĩnh vực đã góp phần củng cố.
Nâng cao niềm tin của cán bộ, đảng viên và nhân dân vào sự lãnh đạo của Đảng và sự nghiệp đổi mới của đất nước.
Đó là kết tinh của sự nghiệp hơn 30 năm đổi mới toàn diện đất nước, sự đoàn kết thống nhất, nỗ lực phấn đấu.
Chung sức chung lòng của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta, sự đồng thuận, đồng tình ủng hộ, cổ vũ, động viên.
Góp ý kịp thời của cán bộ đảng viên, các đồng chí lão thành, các tầng lớp nhân dân, tạo nên sức mạnh tổng hợp.
Đồng tâm nhất trí của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội, tạo động lực và khí thế mới, niềm tin và hy vọng lớn bước vào năm mới 2019.
Không phải ngẫu nhiên mà một không khí phấn khởi tin tưởng ngày càng lan tỏa sâu rộng trong các tầng lớp nhân dân.
Tác động tích cực mạnh mẽ trên khắp cả nước và được nhiều bạn bè quốc tế ghi nhận.
Trong không khí cả nước mừng xuân mừng Đảng ta tròn 89 tuổi.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng gửi tới các đồng chí lão thành cách mạng.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các mẹ Việt Nam anh hùng.
Cùng toàn thể đồng bào, đồng chí và chiến sĩ cả nước, đồng bào ta ở nước ngoài, lời chào trân trọng, lời thăm hỏi thân tình và chúc mừng tốt đẹp nhất.